6 giờ sáng hàng ngày với chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay Chủ nhật ngày 24 tháng 10 và mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là những thông tin dự báo thời tiết đáng chú ý.
Vâng thưa quý vị, ở miền Trung do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với gió đông sẽ tiếp tục gây mưa lớn diện rộng.
Từ nay cho tới thứ hai tuần sau, ngày 25 tháng 10.
Trong đó thì Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định sẽ là trọng tâm mưa với lượng mưa lên tới 200 350 mm, có nơi trên 400 mm.
Các nơi khác ở Quảng Trị đến Phú Yên, Kon Tum, Gia Lai phổ biến từ mức 50, 200 mm và có điểm trên 200 mm.
Do mưa lớn, nước trên các sông đang dâng cao, đặc biệt là lũ trên sông Vệ, Quảng Ngãi sẽ đạt đỉnh trên mức báo động.
Và đây sẽ là khoảng 40 cm, nguy cơ ngập lụt vùng trũng thấp.
Đặc biệt là vùng ven sông Vệ sẽ bị ngập sâu.
Còn vùng núi thì người dân phải cảnh giác với các hiện tượng sạt, sụt đất đá hay là lũ quét gây ra nguy hiểm.
Vâng, còn thời tiết ngày Chủ nhật cuối tuần tại Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Từ nay đến ngày 25 tháng 10 vẫn là những ngày rét hanh khô.
Nhiệt độ sáng sớm, đêm và ngày chênh lệch nhau khá là lớn.
Đêm và sáng thì nhiệt độ sẽ có thể ở mức 14 mười năm độ C, nhưng đến ban trưa thì trời nắng.
Nhiệt độ lên mức 26 độ kèm theo nắng.
Sẽ khiến cho cơ thể và da rẻ cảm thiếu nước.
Và quý vị lưu ý thì nhớ bổ sung đầy đủ nước và dưỡng ẩm cho da rẻ để tránh hanh khô và khó chịu.
Vâng, đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết ngày hôm nay.
Bằng nhiệt độ chi tiết cho các vùng sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là những thông tin cập nhật lúc 6 giờ sáng.